Công an thành phố Hà Nội dự kiến thu hẹp các chốt kiểm soát ra vào thành phố đang thực hiện.
Cụ thể, trong giai đoạn tiếp theo, duy trì 55 chốt trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 22 chốt tại quốc lộ ra vào thành phố.
Ba chốt tại các đường ngang, lối mở giáp ranh giới với các tỉnh lân cận.
Trước đó là 23 chốt của các tuyến quốc lộ, 44 chốt đường ngang, lối mở.
Trong quá trình triển khai các chốt kiểm soát ra vào thành phố từ ngày 24 tháng 7 đến nay.
Công an thành phố Hà Nội đánh giá.
Các chốt kiểm soát cơ bản đã ngăn chặn sự xâm lấn dịch bệnh vào thành phố.
Kiểm soát được phương tiện ra vào.
Vì vậy, giai đoạn tiếp theo cần duy trì các chốt kiểm soát để bảo vệ thành quả chống dịch.
Đặt chốt trên nguyên tắc kiểm soát cả chiều ra và chiều vào của thành phố.
Kiểm soát chặt chẽ người từ vùng có dịch, vùng có nguy cơ cao vào thành phố.
Trong thời gian tiếp theo, Công an thành phố tiếp tục tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Phối hợp chặt chẽ với Sở Thông tin và Truyền thông để triển khai việc quét mã QR code.
Tại các chốt kiểm soát trong việc kiểm soát người ra vào thành phố.
Chú trọng khai báo y tế, xét nghiệm và các yếu tố dịch tễ.
Cùng với đó, Công an thành phố tiếp tục tổ chức các lực lượng tuần tra, kiểm soát.
Xử lý trường hợp vi phạm, tiếp tục duy trì và nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ COVID-19 ngoài cộng đồng.
Tiếp tục có phương án bảo vệ, chốt chặt vùng phong tỏa, cách ly.
Tiếp tục làm tốt công tác nắm bắt tình hình, đảm bảo an ninh, trật tự trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là ở giai đoạn hiện nay.